Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Và một số hiệp hội doanh nghiệp để góp ý dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến tại buổi làm việc đó là có hay không nên tăng giờ làm thêm.
VCCI đề nghị không quy định giới hạn làm thêm giờ trong tháng, trong tuần, chỉ quy định giới hạn giờ làm thêm theo năm.
Đề nghị tăng thời gian làm thêm trong năm tăng từ 200 giờ lên 500 giờ đối với trường hợp bình thường, tăng từ 300 giờ lên đến 600 giờ trong trường hợp đặc biệt.
Tuy nhiên, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, quy định trần tối đa làm thêm giờ theo tháng là 40 giờ, quy định các trường hợp đặc biệt được làm thêm đến 400 giờ một năm.
Theo hướng chỉ có rất ít ngành nghề, lĩnh vực sản xuất như gia công xuất khẩu sản phẩm là hàng dệt may, da giày, linh kiện điện, điện tử, chế biến nông lâm thủy sản.
Các trường hợp phải giải quyết công việc cấp bách.
Không thể trì hoãn.
Chính phủ sẽ ban hành nghị định hướng dẫn chi tiết việc tổ chức làm thêm giờ.
Tuy nhiên, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết trong quá trình thảo luận, chỉnh lý dự thảo tại Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến không tăng thời giờ làm thêm.